Tại vùng biển Quảng Ninh, Cục Nghiệp vụ và Pháp luật, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phát hiện và kiểm tra một tàu hàng mang số hiệu QN 6365 chở 3.500 tấn bột than cốc có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra tàu QN 6365 đang vận chuyển gần 3.500 tấn bột than cốc, thuyền trưởng Vũ Đình Lương, trú tại phường Yên Hải, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ xuất trình được các loại hồ sơ, hóa đơn chứng từ photo, nội dung có nhiều điểm nghi vấn. Trên tàu có 9 thuyền viên, thiếu 4 chứng chỉ chuyên môn.
Thuyền trưởng không có tên trong danh sách giấy phép rời cảng. Hiện Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tiến hành lập biên bản, ra quyết định tạm giữ phương tiện, hàng hóa để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.